Mở đầu là phần tin trong nước quan trọng.
Chiều ngày 28 tháng 11, Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc đã tiếp Tổng Giám đốc Tổ chức Thương mại Thế giới WTO, bà Ngozi Okonjo-Iweala.
Tại buổi gặp mặt, Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc đánh giá cao vai trò và nỗ lực của bà Tổng Giám đốc trong việc điều hành và thúc đẩy các hoạt động của WTO.
Mong muốn hoạt động của WTO sẽ ngày càng hiệu quả hơn, đóng góp thiết thực vào hệ thống thương mại đa biên, đặc biệt là giúp phục hồi, trao đổi thương mại toàn cầu trong bối cảnh đại dịch COVID-19 còn diễn biến phức tạp.
Trong thời gian tới, Chủ tịch nước cho rằng WTO cần chú trọng giải quyết một số vướng mắc kỹ thuật nhằm duy trì sự vận hành hiệu quả của WTO trong bối cảnh ngày càng có nhiều vụ tranh chấp, phòng vệ thương mại phát sinh.
Việt Nam ủng hộ nỗ lực và các sáng kiến cải cách WTO trên cơ sở duy trì sự cân bằng giữa quyền lợi và nghĩa vụ, đảm bảo phù hợp với trình độ phát triển và năng lực thực thi của các thành viên, đặc biệt là các thành viên đang phát triển và kém phát triển.
Tổng giám đốc WTO bày tỏ ấn tượng trước những thành tựu phát triển kinh tế xã hội, hội nhập kinh tế quốc tế của Việt Nam nói chung, cũng như trong thực hiện các cam kết, nghĩa vụ trong khuôn khổ WTO nói riêng.
Đánh giá cao việc Việt Nam đang nỗ lực sản xuất vaccine ngừa COVID-19, chung tay vào nỗ lực chung của thế giới trong phòng chống dịch bệnh.
Khẳng định mong muốn phát triển quan hệ hợp tác với Việt Nam nhằm thúc đẩy công việc của WTO ngày một hiệu quả.